Ngày 5 tháng 7, Ubnd tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận thành phố Yên Bái hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2019.
Sau 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, tất cả các xã của thành phố Yên Bái đã đạt 19 trên 19 tiêu chí.
và được Ủy ban nhân dân tỉnh công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Mức thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn năm 2019 đạt 40,7 triệu đồng một người.
Năm 2020 dự kiến đạt 46,61 triệu đồng một người.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 1,53%, tỷ lệ lao động có việc làm đạt 95,9%.
Thành phố Yên Bái đã đẩy mạnh thực hiện cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Đồng thời thực hiện có hiệu quả các chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất trên địa bàn.
Qua 10 năm thực hiện, tổng nguồn vốn huy động đầu tư cho xây dựng nông thôn mới trên địa bàn thành phố Yên Bái là 2.287 tỷ đồng.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã trao quyết định công nhận.
Thành phố Yên Bái hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2019.